Để bảo vệ an toàn lưới điện, phòng chống tai nạn điện trong nhân dân, ngành điện tỉnh Kon Tum đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền gắn với an sinh xã hội ở các vùng đồng bào dân tộc thiểu số trong tỉnh.
Để nâng cao nhận thức cho đồng bào dân tộc thiểu số về bảo vệ an toàn lưới điện, phòng chống tai nạn điện, ngành điện tỉnh Kon Tum đã đến từng thôn làng sử dụng nhiều hình thức tuyên truyền như tuyên truyền bằng miệng, cổ động trực quan, phát tờ rơi, giúp người dân dễ hiểu, dễ nhớ, dễ thực hiện.
Cùng với hoạt động tuyên truyền, ngành điện địa phương hướng dẫn người dân cách sử dụng các thiết bị điện hiệu quả và tiết kiệm điện năng, tuyên truyền nâng cao nhận thức về bảo vệ an toàn lưới điện, phòng chống tai nạn điện. Trước những khó khăn của đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa tỉnh Kon Tum.
Từ sự đóng góp của cán bộ công nhân, vừa qua ngành điện tỉnh Kon Tum đã xây dựng 5 căn nhà tình nghĩa, tặng giống cây dược liệu, làm 18 nhà vệ sinh với tổng trị giá trên 200 triệu đồng tặng cho người dân.